Nhưng hiện nay trong suốt chương trình môn học âm nhạc từ lớp 1 đến lớp 9, số lượng các ca khúc về đề tài này lại còn khá khiêm tốn. Đấy là chưa kể, các ca khúc đó đều đã có thâm niên. Những ca khúc viết về đề tài lịch sử còn rất là ít, tầm khoảng chục bài, trong đó có 3 bài của cấp 1 và tầm 7 bài của cấp 2. Theo thống kê trên thì có thể thấy là thực trạng hiện nay những bài hát về lịch sử dành cho thiếu nhi còn rất là ít ỏi. Ngoài những bài hát cũ thì hiện
Hơn lúc nào hết, giờ đây chính là thời điểm cấp thiết để các ca khúc về đề tài lịch sử được dạy và học nhiều.
Cũng như việc đưa đề tài lịch sử vào các sáng tác cho lứa tuổi thanh thiếu niên.
Cần nhận được sự quan tâm nhiều hơn của lớp nhạc sĩ trẻ hiện nay.
Kinh tế thị trường đấy, nhiều khi cái đó.
Nó bị chi phối và cả cái nữa.
Đó là lợi nhuận nó cũng chi phối.
Vì thế nó có một cái hiện tượng như vậy.
Xảy ra. Vâng, vậy thì không biết là.
Nhạc sĩ có đồng ý với lại ý kiến của.
Phó giáo sư tiến sĩ Tố Mai hay không?
Khi mà chúng ta thấy là các nhạc sĩ.
Trẻ hiện nay là thờ ơ.
Với mảng đề tài sáng tác lịch sử.
Cái mối quan tâm của.
Nhạc sĩ hiện nay, một là.
Thổ lộ cái cá nhân của mình.
Nếu như mà.
Và thứ hai, tức là làm theo đơn đặt hàng.
Chứ họ không.
Tức là cái khu vực cảm xúc.
Của họ rất là hẹp.
Khu vực cảm xúc, tức là họ dửng dưng.
Họ vô cảm.
Thế nhưng mà cũng có một số.
Người thì tôi thấy rằng là.
Cũng có những cái đồng cảm.
Nhưng mà họ không được tạo điều kiện.
Cảm xúc nó không phải là tự nhiên nó đến.
Một lần mà nó có thể.
Là phải do rất nhiều lần. Ví dụ họ có thể.
Đến thắp hương ở.
Cái chỗ thành cổ Quảng Trị.
Họ có thể khóc, nhưng mà để viết ra một bài hát.
Cho thành cổ.
Thì họ hoàn toàn là không làm được.
Theo hai vị khách mời, chúng ta cần phải làm thế nào?
Để có thể nâng cao số lượng.
Các sáng tác về đề tài này cũng như là.
Đảm bảo chất lượng của các sáng tác đó.
Tôi rất mong muốn rằng là trước tiên.
Là trong trường học chúng ta phải làm cho học sinh.
Tôn trọng lịch sử đã, các em biết yêu lịch sử.
Cái điều mà bây giờ cả.
Một trường phổ thông có khi chỉ có một vài em.
Thi môn lịch sử đấy là một điều đau lòng.
Thật sự hết sức là đau lòng.
Thế rồi là nói đến lịch sử.
Học trò không nhớ, có những em còn nhầm.
Quang Trung với Nguyễn Huệ là hai người.
Là hai anh em. Ví dụ chẳng hạn thế lại.
Nhầm là Nguyễn Huệ là anh em của Nguyễn Du.
Thì thực sự là quá đau lòng.
Làm thế nào mà để học sinh của chúng ta nó.
Nó phải yêu sử thì nó có nhiều vấn đề lắm.
Nhiều vấn đề lắm. Nhưng ở đây tôi cũng rất.
Mong muốn một cái.
Tôi chỉ muốn cái nho nhỏ thôi, cái nho nhỏ thôi.
Truyền hình ấy.
Chính là nơi có thể để công chúng.
Tiếp nhận được rõ nhất.
Tôi thấy hiện nay những cái chương trình.
Nào mà được.
Người ta xem nhiều nhất.
Chính là những cái cuộc thi mà để cuối cùng.
Sau tôn vinh một cái người nào đó.
Để đánh bóng tên tuổi.
Một cái người nào đó rồi thì những cái.
Truyền hình thực tế nó nhiều.
Nhiều quá đi. Tôi nghĩ rằng là.
Thực sự ra hay thì nó hay, nó có hay.
Chứ không phải là không, nhưng nó hơi.
Nhiều quá, nó hơi lạm dụng.
Ngay đến cả trẻ con hát.
Những cái bài quá sức của mình cũng là những cái vấn đề.
Thế thì tại sao?
Không có những cái cuộc thi.
Mà về những bài hát sử ca.
Tại sao không có những cái chương trình?
Mà về những bài hát sử ca.
Và phát động sáng tác sử ca.
Không phải chỉ là những vấn đề về truyền thống.
Mà ngay những cái hiện tại bây giờ.
Rồi trao giải, rồi tập trung vào.
Dàn dựng một cách tử tế đi.
Thì tôi tin chắc rằng nó cũng sẽ góp.
Một cái phần để nâng cao hơn.
Và nếu như có điều mà có thể góp ý với Bộ Giáo dục.
Thì tôi đề nghị rằng.
Trong các cuộc thi tốt nghiệp.
Của các học sinh phổ thông.
Là phải có ba môn bắt buộc đấy là.
Toán, văn và lịch sử Việt Nam.
Chứ còn bây giờ đưa thả lịch sử vào.
Người ta muốn thi hay không thi.
Thì chúng ta rất là hoài công.
Vâng, xin được cảm ơn những chia sẻ của hai vị khách mời.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã từng nói.
Dân ta phải biết sử ta.
Cho từng gốc tích nước nhà Việt Nam.
Trách nhiệm giáo dục để dân ta ai ai.
Cũng hiểu sử ta không phải chỉ là.
Trách nhiệm của riêng ngành lịch sử.
Mà còn cần có sự vào cuộc chung của các cấp, các ngành.
Trong đó có các loại hình nghệ thuật.
Và các nhà làm nghệ thuật.
Hy vọng với sự chung tay nỗ lực đó.
Sẽ cho ra đời nhiều tác phẩm về đề tài lịch sử.
Phản ánh chân thực, sống động.
Chiều dài lịch sử oai hùng của dân tộc.
Để cho thế hệ hôm nay thấm nhuần.
Và đầy tự hào với lịch sử cha ông để lại.
Đến đây thì chương trình Góc nhìn văn hóa tuần này.
Cũng xin được tạm dừng.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.